Chắc chả có nước nào mà dễ mua kháng sinh ở Việt Nam, đúng không ạ?
Đôi khi chúng ta cứ hơi có một cái vấn đề gì đó lại ra mua kháng sinh.
Và tự cho phép mình uống kháng sinh để tự chữa bệnh.
Nhất là những vấn đề về bệnh lý đường hô hấp.
Vậy có phải là cứ có vấn đề gì bệnh lý đường hô hấp?
Chúng ta cũng đều phải dùng kháng sinh không?
Thưa Phó Giáo sư Diệu Thúy.
Tôi nghĩ là cái vấn đề này chắc là Bộ Y tế hoặc là trong ngành y.
Đã khuyến cáo rất rất rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà người dân, thậm chí một vài bác sĩ vẫn lạm dụng chuyện đấy.
Thứ nhất là kháng sinh phải có đơn và phải có mới được mua.
Nhưng mà tôi nghĩ là chắc chắn ở đâu cũng bán kháng sinh.
Ai cũng có thể mua được kháng sinh, chả cần đơn gì cả.
Và cái kháng sinh đấy nó lại còn vô tội vạ.
Nghĩa là tôi tiện có cái gì tôi bán cái đấy.
Chứ tôi cũng không biết là loại bệnh này dùng kháng sinh gì.
Loại bệnh kia cũng đã bệnh đang dùng kháng sinh.
Lại còn đúng loại kháng sinh nữa.
Và có những bệnh không cần dùng kháng sinh.
Người ta thấy là các bệnh lý hô hấp ấy.
Khởi phát do virus.
Và do virus thì không kề dùng kháng sinh.
Thế nhưng mà chúng ta đã dùng kháng sinh rồi.
Cái tâm lý thứ hai là gì?
Lần trước đã dùng kháng sinh, lần này bắt buộc phải dùng.
Và còn dùng loại cao cấp hơn.
Đấy là tâm lý chung như thế.
Và gây một sức ép cho tất cả mọi người là phải dùng.
Và vô hình chung như tôi nói là hình thành những cái vi khuẩn.
Nó đề kháng, một lần nó đang mình đã khỏe mạnh, nó đề kháng đấy.
Và nó có đề kháng đấy thì người đấy lần sau.
Rõ ràng dùng các kháng sinh nặng hơn.
Rồi cái vi khuẩn này nó đi ra cộng đồng.
Nó lây ra những người khác.
những người khác thì an toàn chưa dùng bao giờ
nhưng mà dùng kháng sinh thông tiền cũng không đáp ứng nữa
Vì nó bị lây cái loại vi khuẩn đề kháng kháng sinh rồi.
Vấn đề đấy cực kỳ nặng nề.
Cái thống kê mà tôi được xem của.
Ở bên một cái đề tài nghiên cứu sinh.
Của một chị ở trưởng khoa.
Dược Bệnh viện Việt Nam Cuba.
Làm cho Thụy Điển.
Họ tính rằng là tỷ lệ dùng.
Kê đơn gọi là không kháng sinh.
Của Việt Nam ấy, nó phải đến 80%.
Và trong đó đặc biệt là vùng nông thôn thì gần.
Như tất cả các đơn đều dùng kháng sinh.
Thứ hai là.
Bệnh nhân được kê kháng sinh.
Thứ nhất là bệnh nhân tự ra quyết định.
Cháu thích loại ampicillin, cháu thích loại nọ.
Một phần thứ hai là do cái người bán thuốc quyết định.
Mà chúng ta cũng biết là.
Bán thuốc ở Việt Nam thì có người có dược lý.
Có người thì dược tá, có người dược sĩ.
Và có người cũng chả có cái gì cũng bán thuốc.
Như bình thường. Cho nên là đấy là.